Thưa quý vị, với tội danh giết người, bị cáo Nguyễn Văn Hận, 34 tuổi, trú tại xã Mỹ Hiệp Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 14 năm tù.
Đối tượng này đã lấy dao đâm bạn trong lúc ăn nhậu khiến cho nạn nhân tử vong.
Theo có trạm vào ngày 17 tháng 4 năm 2022, Hận tổ chức nhậu trên ghe cùng với Trần Thành, Nguyễn Văn Kính.
Và một số người khác ở ấp An Phú, xã Nam Du, huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang.
Một lúc sau giữa Hận và Thành xảy ra mâu thuẫn về việc thiếu đồ ăn do Hận đã lấy đi một phần gửi cho bạn gái.
Sau đó Kính xông tới đánh làm Hận bị ngã. Lúc này Hận lấy cây dao có sẵn trên ghe đâm nhiều nhát vào người.
Làm Kính tử vong trên đường đi cấp cứu. Sau khi biết tin Kính chết, Hận đã đến công an xã Nam Du đầu thú.
Ngoài mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn yêu cầu bị cáo bồi thường số tiền trên 500 triệu đồng.
Bao gồm tiền mai táng phí cho người chết, tiền tổn thất tinh thần và cấp dưỡng cho hai đứa con nạn nhân đến khi 18 tuổi.